Với đặc thù là địa bàn cửa ngõ giao thông ở phía đông của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Nơi tập trung hàng chục khu công nghiệp, nên sau Tết, lượng xe ô tô khách trên quốc lộ 1A.
Từ các tỉnh phía Bắc, miền Trung qua địa bàn tỉnh Đồng Nai tăng đột biến.
Do vậy, việc bảo đảm an toàn giao thông trong những ngày này được các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Đặc biệt chú trọng và tăng cường. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày này, lực lượng liên ngành tỉnh Đồng Nai đặc biệt chú trọng kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A.
Là việc chấp hành chở người đúng quy định của ô tô khách.
Qua kiểm tra cho thấy, bên cạnh đa số phương tiện chấp hành nghiêm.
Thì vẫn còn tình trạng xe khách cố tình nhồi nhét hành khách như trường hợp này. Thì cũng ba ngày này cũng là cũng kiếm đến ăn uống 3 ngày Tết thì cũng không có đến nỗi nào mà nó không an toàn. Nói chung là cũng anh em cũng làm cho nó an toàn, không có là quá đáng. Nhưng mình là quá mấy người? Quá 5 người. Vì sao lại quá 5 người? Thì cho phép thì 4 người thì thêm người kiếm cà phê.
Quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Đồng Nai được xem là tuyến đường duy nhất.
Để các phương tiện lưu thông vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Những ngày này, lực lượng chức năng của địa phương đã tăng cường các biện pháp.
Bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông. Tập trung vào.
Kiểm tra và kiểm soát được tất cả các loại phương tiện chở khách, chở đảm bảo đúng theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình kiểm tra kiểm soát, nếu phát hiện được lái xe mà có sử dụng ma túy.
Hoặc là các chất kích thích khác cũng như là sử dụng rượu bia trước khi điều khiển phương tiện.
Thì chúng tôi cũng sẽ tiến hành lập biên bản và xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Ngoài ra với các hành vi mà xe ô tô chở khách mà chở quá số người, chở.
Hoặc là chở hành lý trên mui xe.
Thì chúng tôi cũng tiến hành lập biên bản và tiến hành xử lý.
Theo ghi nhận, mặc dù lượng phương tiện trên quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Đồng Nai tăng đột biến.
Nhưng đến thời điểm này, việc ùn tắc và tai nạn giao thông nghiêm trọng hầu như không xảy ra.
Điều này cho thấy bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Phải kể đến hạ tầng giao thông những năm gần đây được tỉnh Đồng Nai đầu tư nâng cấp mở rộng.
Cùng với đó là ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông ngày càng được nâng cao.